Ngày 3 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020. Sau 10
Năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2020.
Đến nay, tỉnh Hưng Yên đã có 141 trên 147 xã, chiếm tỷ lệ 97,2% số xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Có hai huyện được Thủ tướng quyết định công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Thành phố Hưng Yên hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn mới đạt 45 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đạt 88.
Tỷ lệ người dân sử dụng nước hợp vệ sinh đạt 100%.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống chỉ còn khoảng 2%.
Tỉnh Hưng Yên phấn đấu hết năm 2019, 100% số xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Thêm một huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới và ba huyện cơ bản hoàn thành xây dựng nông thôn mới.